hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Nội 2, xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Và đối tượng Trần Văn Dũng sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84, tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.